Thành ủy Hà Nội vừa ban hành thông báo số 336 truyền đạt kết luận của Thường trực Thành ủy về nghiên cứu lập kế hoạch dọc hai bên sông Hồng.
Theo đó, Thành ủy Hà Nội đồng ý chủ trương theo đề xuất của Ban Cán sự Đảng.
Ủy ban Nhân dân thành phố về nghiên cứu lập quy hoạch dọc hai bên sông Hồng.
Kinh phí lập quy hoạch do ba đơn vị: Công ty cổ phần Tập đoàn Mặt Trời.
Công ty cổ phần xuất nhập khẩu tổng hợp Hà Nội và tập đoàn Vingroup tài trợ.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các sở, ngành, đơn vị liên quan phối hợp.
Bảo đảm thực hiện theo đúng quyết định số 257 của Thủ tướng Chính phủ về việc phê duyệt quy hoạch phòng chống lũ.
Và quy hoạch đê điều hệ thống sông Hồng, sông Thái Bình.
Và trong quá trình nghiên cứu lập quy hoạch phải bảo đảm tính đồng bộ về quy hoạch đô thị.
Giao thông, thủy lợi, phương án trị thủy, môi trường, kinh tế dọc hai bên sông Hồng.